Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa gửi thư động viên, bày tỏ trân trọng, biểu dương.
Và đánh giá rất cao những đóng góp, hy sinh, nỗ lực hết mình của lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Trong thư, Thủ tướng nhấn mạnh những lực lượng tuyến đầu như y tế, công an, quân đội đã nêu cao tinh thần.
Sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi nhân dân và Tổ quốc cần.
Đảng, Nhà nước trân trọng biểu dương và đánh giá rất cao những đóng góp, hy sinh, nỗ lực hết mình.
Của lực lượng tuyến đầu chống dịch, nhất là đội ngũ cán bộ y tế.
Dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp và kéo dài.
Thủ tướng mong muốn các lực lượng tuyến đầu tiếp tục mang hết sức mình phục vụ nhân dân.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.